Người hiện tại âm tính và từng dương tính hoặc tiêm đủ 2 liều vaccine sẽ được ngành chức năng Bạc Liêu cho cách ly tại nhà.
Trước thực trạng người dân từ các tỉnh thành về quê Bạc Liêu nhiều.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã chủ trương cho phép cách ly tại nhà đối với hai nhóm đối tượng.
Đó là người từng dương tính, nay âm tính và người đang âm tính và đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Hai đối tượng này sẽ được cách ly tại nhà với sự giám sát của các tổ COVID cộng đồng và lực lượng phòng chống dịch địa phương.
Tính từ mùng 1 tháng 10 đến nay, người từ các tỉnh trên đã trở về tỉnh Bạc Liêu tự phát khoảng hơn 10.000 người.
Chính quyền tỉnh Bạc Liêu đã mở thêm nhiều điểm cách ly mới, chủ yếu trưng dụng hệ thống trường học.
Hiện dòng người vẫn đang đổ về tỉnh Bạc Liêu.
Hệ thống chống dịch của tỉnh đang tập trung mọi nguồn lực tiếp nhận, phân loại, xử lý dịch tễ theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.